Chế độ ăn của mẹ bầu 3 tháng đầu, 3 tháng giữa và 3 tháng cuối có gì khác biệt?
Nên ăn gì, kiêng gì khi mang thai là những thắc mắc của không ít mẹ bầu.
Sau đây là những tư vấn cụ thể của chuyên gia từ hệ thống phòng khám dinh dưỡng Nutrihome.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên ạ, xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365.
Thưa bác sĩ, bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn.
Sự phát triển của giai đoạn bào thai thì có ý nghĩa và sự quan trọng như thế nào đối với trẻ?
Trong hiện tại cũng như là sự phát triển toàn diện của trẻ trong tương lai ạ.
Sự phát triển của bào thai rất quan trọng cho cái sự phát triển của trẻ trong hiện tại và tương lai.
Tại vì như chúng ta đã biết, một đứa trẻ bình thường, giai đoạn trong bụng mẹ là giai đoạn tăng trưởng nhanh nhất.
Trong vòng 9 tháng 10 ngày, trẻ có thể tăng được 49 cm ở trẻ gái và 50 cm ở trẻ trai.
Nó chiếm khoảng 30% cái chiều cao khi trưởng thành của đứa trẻ.
Và một số nghiên cứu cho thấy là đối với một đứa trẻ trong giai đoạn bào thai tăng trưởng tốt.
Thì sau khi trẻ ra đời, trẻ cũng sẽ có cái sự tăng trưởng tốt hơn.
Và trong giai đoạn bào thai, mẹ ăn uống dễ dàng, con tăng trưởng tốt.
Thì đứa trẻ cũng sẽ có cái chế độ dinh dưỡng sau này cũng ăn dễ hơn và phát triển tốt hơn ạ.
Vâng, thưa bác sĩ ạ, trong giai đoạn mang thai thì mẹ bầu cần lưu ý những tiêu chuẩn như thế nào?
Về chiều dài cũng như là cân nặng của bào thai ạ.
Hiện tại chúng ta lấy chuẩn của bào thai là theo tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới.
Đối với sự phát triển của chiều dài thì ở tuần tam cá nguyệt đầu tiên, cuối tam cá nguyệt đầu tiên.
Là rơi vào tầm tuần thứ 14 thì chiều dài của trẻ nó sẽ rơi vào tầm khoảng 15 cm.
Chiều dài của thai là 15 cm.
Và đến cuối tam cá nguyệt thứ hai là từ tuần thứ 28 thì chiều dài của bào thai là 35 cm.
Và đến khi trẻ ra đời thì đối với trẻ trai chiều dài là khoảng 50 cm và chiều dài của trẻ gái là khoảng 49 cm.
Còn đối với sự phát triển của cân nặng đối với trong giai đoạn bào thai.
Ở cuối tam cá nguyệt thứ nhất, tuần thứ.
14 thì bào thai nó có trọng lượng khoảng 100 gram và đến cuối tuần tam cá nguyệt thứ hai là cuối tuần thứ 24.
Thì cân nặng này nó sẽ rơi vào tầm khoảng 1 kg và đến khi ra đời vào tuần thứ 40.
Thì cân nặng của trẻ trai nó rơi vào tầm khoảng 3,3 kg và cân nặng ở trẻ gái nó rơi vào tầm 3,2 kg.
Một trong những vấn đề mà rất nhiều mẹ bầu quan tâm đó là sức khỏe và dinh dưỡng của người mẹ.
Thì sẽ có những cái ảnh hưởng trực tiếp như thế nào đối với sự phát triển toàn diện của thai nhi?
Về vấn đề này thì bác sĩ có thể có thêm những chia sẻ cụ thể hơn ạ.
Nhiều nghiên cứu cho thấy là sức khỏe của bà mẹ trong thời kỳ mang thai.
Sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe của thai nhi sau khi ra đời.
Các nghiên cứu đều chỉ ra rằng cái dinh dưỡng, yếu tố dinh dưỡng đóng vai trò rất là quan trọng.
Đối với một bà mẹ bầu trong thời kỳ mang thai, dinh dưỡng đầy đủ.
Thì cho dù trước đây bà mẹ có bị suy dinh dưỡng thì đứa trẻ sinh ra đời.
Cũng sẽ có một cái sự phát triển về dinh dưỡng ổn hơn là so với các bà mẹ là trước mang thai.
Dinh dưỡng ổn nhưng.
Mà trong giai đoạn mang thai nó sẽ không có được cung cấp đủ dinh dưỡng.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.